Thông tin về thời tiết xấu trong những ngày vừa qua, các hãng hàng không Vietnam Airlines, Vasco và Jetstar.
Thông báo điều chỉnh kế hoạch khai thác các chuyến bay đến và đi từ sân bay Phú Quốc, Thượng Hải, Đài Bắc, Đài Loan, Trung Quốc.
Vietnam Airlines và Vasco hủy toàn bộ các chuyến bay đến đi từ sân bay Phú Quốc trong ngày chín tháng 8.
Do sân bay này đóng cửa vì đường băng bị ngập nước. Jetstar Pacific hủy 4 chuyến BL302, BL303, BL312, BL314.
giữa thành phố Hồ Chí Minh và Phú Quốc, hai chuyến BL 839, BL 840 giữa Đà Nẵng Phú Quốc.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của cơn bão Lekima tại khu vực Thượng Hải và Đài Bắc, Vietnam Airlines sẽ hủy hai chuyến bay.
Giữa Cam Ranh và Thượng Hải ngày chín tháng 8, 4 chuyến bay giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Thượng Hải ngày 10 tháng 8.
Jetstar Pacific sẽ hủy hai chuyến bay giữa Đà Nẵng.
và Đài Bắc ngày 9 tháng 8.
Để hỗ trợ và giải tỏa hành khách bị ảnh hưởng, các hãng sẽ lên kế hoạch bay bù đến Phú Quốc trong ngày 10 tháng 8.
Nếu điều kiện thời tiết cho phép, đồng thời Vietnam Airlines sẽ tăng chuyến bay đến đi Thượng Hải trong ngày 11 tháng 8.
Để giải tỏa hành khách bị ảnh hưởng.